Liên quan đến tình hình tại Niger sau cuộc đảo chính quân sự hồi tuần trước.
Bộ Ngoại giao Pháp hôm qua tuyên bố nước này kiên quyết và dứt khoát ủng hộ nỗ lực.
Của Cộng đồng Kinh tế Tây Phi ECOWAS nhằm khôi phục vị trí của Tổng thống Niger Mohamed Bazoum.
Tuyên bố được đưa ra sau khi Ngoại trưởng Pháp Catherine Colonna cùng ngày gặp Thủ tướng Niger.
Và đại sứ Niger tại Paris.
Trước đó, các bộ trưởng quốc phòng trong ECOWAS đã đặt thời hạn đến ngày 6 tháng 8.
Để các lãnh đạo nhóm quân đội đảo chính từ chức và khôi phục chính phủ của Tổng thống Mohamed Bazoum.
Nếu không sẽ triển khai can thiệp quân sự.
Trong khi đó, chính quyền quân sự Niger mới đây thông báo nước này sẽ hủy hợp tác quốc phòng với Pháp.
Tuy nhiên, chính quyền Paris khẳng định quan hệ quân sự giữa hai nước không thay đổi.
Vì Pháp không công nhận phe đảo chính, khẳng định chỉ có chính quyền hợp pháp ở Niger mới có quyền quyết định.